Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi, nhiều vấn đề liên quan đến việc điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu, quy định về tăng giờ làm thêm, bổ sung thêm ngày nghỉ lễ là ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Với hai phương án mà Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trình Quốc hội xem xét về việc tăng tuổi nghỉ hưu.
Phương án 1, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với nam và 4 tháng đối với nữ cho đến khi nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi.
Phương án 2, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường, cứ mỗi năm tăng thêm 4 tháng đối với nam và 6 tháng đối với nữ cho đến khi nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi.
Nhiều đại biểu đồng tình phương án 1 vì đây là phương án có ưu điểm hơn, tránh gây sốc thị trường lao động.
Tuy nhiên, một số ý kiến băn khoăn việc tăng tuổi nghỉ hưu liệu có làm giảm đi cơ hội việc làm đối với lao động trẻ, nhất là trong bối cảnh tỷ lệ sinh viên ra trường thất nghiệp vẫn còn cao.

Trong khi đó, cho ý kiến về việc tăng giờ làm thêm, một số đại biểu đề nghị chính phủ cần quy định rõ hơn, tránh việc người lao động, nhất là những lao động phổ thông bị lạm dụng thời gian làm thêm.
Thực tế là do cái thu nhập duy nhất có vào bằng tiền lương, cho nên là lợi dụng cái tâm lý đó, chủ doanh nghiệp đã tạo ra những cơ hội thực chất là cưỡng bức lao động để buộc người lao động phải làm thêm mới có thu nhập để đủ trả nợ, đủ trang trải cuộc sống cá nhân. Cho nên phải có quy định để ngăn chặn cái này.
Cũng qua thảo luận, nhiều đại biểu đồng tình với việc bổ sung thêm ngày nghỉ lễ là ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 và giữ nguyên quy định nghỉ Tết âm lịch như hiện tại.